Từ những hộ nuôi ong lấy mật nhỏ lẻ, thu nhập bấp bênh, hiệu quả kinh tế còn thấp.
Nhiều năm gần đây, người dân nuôi ong ở thị xã Chí Linh, tỉnh Hải Dương đã hướng tới sự liên kết mô hình kinh tế tập thể.
Tạo ra những sản phẩm sạch chất lượng, mang lại nguồn thu nhập cao và xây dựng thương hiệu tập thể.
Góp phần làm thay đổi diện mạo nghề nuôi ong lấy mật tại địa phương.
Hợp tác xã ong mật Côn Sơn được thành lập từ năm 2005 đến năm 2008.
Chuyển đổi thành công ty cổ phần ong mật Việt Ý.
Từ 7 thành viên ban đầu, đến nay công ty đã thu hút hơn 100 thành viên vệ tinh.
Hiện tại công ty có hơn 500 đàn ong, trong đó có 250 đàn ong ngoại và 300 đàn ong nội.
Mỗi năm cho thu hoạch 7 đến 8 tấn mật, trị giá khoảng 1 tỷ đồng.
Cái nền nuôi ong của Chí Linh ấy, cái ngành nghề nuôi ong của Chí Linh là phát triển từ lâu rồi, từ những năm trước những năm 90, nhiều năm thì đến bây giờ sản lượng của Chí Linh mỗi năm là đã có thể đạt hơn 50.
Để khai thác cái nguồn mật đó thì cái ngành ong của Chí Linh cũng đã trải qua cũng rất là nhiều thăng trầm.
Nhưng đến giờ này thì giống ong cũng như là kỹ thuật của người nuôi ong ở vùng miền Chí Linh.
Cũng như của công ty cổ phần ong mật Việt Ý là đã tương đối ổn định và đi vào chất lượng cao, có thể là sản phẩm đưa đến được tất cả các nước trên thế giới, những khách hàng khó tính ở trên thế giới tại các điểm dừng chân quốc tế đóng tại địa bàn Chí Linh ạ. Nhờ vào việc tham gia mô hình kinh tế tập thể này đã giúp cho những thành viên tham gia có được nguồn thu nhập tăng cao gấp nhiều lần so với khi còn là những hộ nuôi ong nhỏ lẻ. Gia đình ông Nguyễn Văn Cương ở xã Cộng Hòa là thành viên của công ty, hiện nuôi gần 100 đàn ong, mỗi năm cho thu lãi khoảng 150 triệu đồng. Có một chút hương của hoa táo. Mô hình và hiệu quả hoạt động của công ty ong mật Vị chúng tôi là tạo sự gắn kết giữa các thành viên trong công ty với nhau, giữa người nuôi ong và đội ngũ kỹ thuật cũng như là lãnh đạo.
có thể là sản phẩm